Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Thị Lam.
Nguyên là cán bộ kiểm ngân phòng giao dịch Đô Lương thuộc ngân hàng Exim Bank chi nhánh tp Vinh.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị can Đặng Đình Hồng, sinh năm 1973, giám đốc phòng giao dịch Đô Lương, ngân hàng Exim Bank.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với hai bị can này.
Cùng với đó, có quyết định khởi tố bổ sung vụ án về tội thiếu tinh thần trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 285 Bộ luật hình sự.
Trước đó, Nguyễn Thị Lam sinh năm 1987, quê quán Yên Hương, Yên Sơn, Đô Lương.
Nguyên là cán bộ kiểm ngân phòng giao dịch Đô Lương thuộc ngân hàng Exim Bank chi nhánh tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Lợi dụng vị trí công tác, mối quan hệ quen biết qua việc giao dịch giữa khách hàng với ngân hàng Exim Bank.
Đã giả mạo chữ ký, lập hồ sơ rút tiền của khách hàng với số tiền gần 50 tỷ đồng và đã ra đầu thú vào ngày 21 tháng 9 vừa qua.
Mở rộng chuyên án, ngày 24 tháng 9, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An cũng đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Đặng Đình Hồng.
Sinh năm 1973, giám đốc phòng giao dịch đô lương ngân hàng Exim Bank chi nhánh tp Vinh về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại Hải Phòng, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bất ngờ đột kích quán karaoke.
Golden Voice Hải Phòng phát hiện nhiều người đang sử dụng ma túy.
Khoảng 2 giờ ngày hôm nay 29 tháng 9, hàng chục chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các đơn vị phối hợp.
Ập vào quán karaoke Golden Voice tại số 125 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Trong sự bất ngờ của bảo vệ và các nhân viên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện nhiều người có biểu hiện sử dụng ma túy trong ba phòng hát.
Kiểm tra nhanh đã phát hiện nhiều người phản ứng dương tính với ma túy.
Đến 7 giờ sáng nay, lực lượng công an.
Đã đưa 50 người về trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ công an thành phố Hải Phòng.
Ở xã An Đồng, huyện An Dương để tiếp tục sàng lọc và điều tra làm rõ.
Hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng tuyên phạt 16 năm tù giam.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 5 năm 2016, Công an huyện Phục Hòa phát hiện La Hoàng Dương.
Trú tại xóm Pò Rịn, thị trấn Hòa Thuận, đang giấu một tép heroin.
Cùng ngày, lực lượng chức năng tiến hành khám xét tại nhà của La Hoàng Dương và thu giữ được thêm hai gói heroin 1,67 gram.
Dương khai nhận số heroin đó mua về sử dụng cho bản thân và bán kiếm lời.
Ngày mười tháng 5 năm 2016, công an huyện Phục Hòa phát hiện Trương Văn Hồng, chú tại xã Mỹ Hưng.
Có trong túi quần một gói heroin trọng lượng 0,34 gram.
Số heroin được Hồng mua về để sử dụng cho bản thân và bán kiếm lời.
Tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân huyện Phục Hòa đã tuyên án hai bị cáo.
Trương Văn Hồng 8 năm tù giam và La Hoàng Dương 8 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa có kết luận cuối cùng về cái chết của anh Nguyễn Phúc Thiêng.
Và vợ là chị Mai Thị Anh Đào, cùng trú tại thị trấn Ran, huyện Đơn Dương.
Theo đó, vào chiều tối ngày 17 tháng 9, mẹ ruột anh Thiêng đến nhà thì phát hiện anh Thiêng đã chết tại phòng tắm của gia đình.
Bên cạnh là chai thuốc trừ cỏ hiệu Agropark, một đoạn dây và cầu giao điện.
Trên cửa sổ phòng tắm có điện thoại và ví da.
Bên trong có bốn lá thư tuyệt mệnh.
Theo bản tường trình vụ việc mà anh Thiêng viết trước khi chết.
Do vợ anh có tình cảm với người khác, nhiều lần khuyên nhủ không được.
Nên ngày ba tháng 9, Thiêng đi mua cuốc, xẻng, bao ni lông, băng keo với ý định sẽ sát hại chị Đào.
Tối cùng ngày, Thiêng đã dùng búa đinh bất ngờ đánh vào gáy, dùng dao chém vào cổ làm chị Đào tử vong.
Sau đó Thiêng bó xác chị Đào trong tấm ni lông, đào hố bên hông nhà tắm chôn xác vợ, rồi phi tang toàn bộ hung khí.
Hối hận về việc làm của mình, ngày 17 tháng 9, Thiêng đã tự tử bằng cách uống thuốc trừ cỏ.
Để lại 4 lá thư tuyển mệnh, trong đó có bản tường trình lại việc giết vợ.
Được biết, vợ chồng Thiêng có một con gái 2 tuổi.
Thời gian gần đây, tình trạng cố ý gây thương tích mà hậu quả là do lạm dụng rượu bia.
Có xu hướng gia tăng trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, phản ánh của nhóm phóng viên INTV.
Đối tượng Bành Văn Nghĩa, trú tại thị trấn Ngăn Dừa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Ngày 5 tháng 7, sau khi đi nhậu về, thấy cha ruột của mình đang cự cãi với ông Trần Văn Le.
Người cùng xóm, sẵn men rượu trong người, đối tượng Nghĩa đã dùng dao chém hai nhát vào người ông Le.
Khiến nạn nhân bị thương nặng.
Theo kết quả giám định của cơ quan pháp y, tỷ lệ thương tật của ông Le là 36.
Cơ quan công an đã khởi tố đối tượng Nghĩa để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Nhậu xong khoảng 7 chai bia thì về nhà nghe nghe thấy cha mình bị đánh nên bị can chạy ra và chụp dao chạy thấy chém ông Le hai nhát trên người.
Còn đây là đối tượng Lê Minh Yên, chú thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Mới đây sau khi đi nhậu với anh Thạch Ven, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn và cãi vã.
Do không kiểm soát được hành vi của mình nên đối tượng Yên đã dùng dầu đổ lên người anh Ven và châm lửa đốt.
Khiến anh Ven bị bỏng với tỷ lệ thương tật 44.
Sau khi gây án, Yên bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt được đối tượng khi đang lẩn trốn tại nhà người quen trên địa bàn phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Qua hai vụ án trên, cơ quan công an đưa ra cảnh báo về tác hại của rượu bia.
Từ cái hệ lụy mà rượu bia đã để lại, cái thứ nhất là khi uống rượu quá chén thì dẫn đến cái việc cãi vã.
Rồi đánh nhau.
Gây thương tích, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Cái nữa là cái cũng từ cái rượu bia là xảy ra những cái hệ lụy, để lại những hệ lụy như tham gia giao thông.
Đã gây nên tai nạn giao thông, có những trường hợp gây tai nạn giao thông mà dẫn đến tử vong.
Để bảo đảm sức khỏe, tính mạng của bản thân và những người xung quanh.
Người dân cần ý thức được hậu quả của việc sử dụng quá nhiều rượu bia.
Dẫn đến mất kiểm soát bản thân và thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Tránh những trường hợp tương tự có thể xảy ra.
Khoảng 5 giờ sáng nay, trên đường Hà Huy Giáp, quận 12, tp hcm.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người tử vong.
Tuy nhiên, phương tiện liên quan đến vụ việc đã bỏ trốn.
Người dân sống gần khu vực giao lộ quốc lộ 1 Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc cho biết.
Khoảng vào 5 giờ sáng trời đang mưa, họ nghe một tiếng va chạm mạnh.
Chạy ra thì thấy một người phụ nữ đã tử vong nằm ngay góc đường Hà Huy Giáp.
Cạnh đó là chiếc xe máy không biển số, hư hỏng nên báo cơ quan chức năng. Nhận định đây.
Vụ tai nạn giao thông, tuy nhiên phương tiện liên quan đã bỏ trốn.
Công an đã khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai các nhân chứng để truy tìm phương tiện liên quan.
Ghi nhận bước đầu, nạn nhân là một người phụ nữ ngoài 20 tuổi.
Do không có giấy tờ tùy thân nên vẫn chưa xác định được danh tính.
Tội phạm trộm cắp tài sản mà đặc biệt là trộm cắp xe máy vẫn luôn là nỗi nhức nhối.
Lực lượng công an các tỉnh Vũng Tàu và Bắc Kạn vừa bắt giữ 6 đối tượng gây ra gần chục vụ trộm cắp xe máy.
Với hành vi trộm cắp tài sản, bốn đối tượng vừa bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Trước đó vào lúc rạng sáng ngày 26 tháng 9, Hoàng Ngọc Vinh điều khiển xe máy chở theo Đinh Văn Tấn Đạt và Võ Minh Khang.
Qua các tuyến đường trong địa bàn thành phố Vũng Tàu tìm kiếm tài sản để trộm cắp.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, bọn chúng đã trộm cắp hai chiếc xe máy tại thành phố Vũng Tàu.
Sau khi trộm cắp, Đạt và Khang điều khiển xe về nhà Hoàng Bá Hiến cất giấu và sử dụng ma túy đá.
Khi nhóm đối tượng này mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngoài ra, nhóm đối tượng trên còn khai nhận thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp xe khác trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Tại Bắc Kạn, Công an phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn vừa bắt hai đối tượng Tưởng Phương Nam và Tưởng Quốc Khánh.
Cùng trú tại thành phố Bắc Kạn về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 28 tháng 9, anh Hà Văn Tưởng, trú tại phường Xuất Hóa trình báo về việc anh dựng chiếc xe máy ở ven đường thì bị mất.
Lực lượng công an phường Xuất Hóa đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ truy tìm.
Đến 14 giờ cùng ngày, công an phường Xuất Hóa đã bắt gọn hai đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Ngoài chiếc xe tăng vật, cơ quan công an còn phát hiện trong túi của hai đối tượng có một con dao nhọn và một số đồ vật khác phục vụ việc phá khóa xe mô tô.
Ngày 29 tháng 9. Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, trường gió phân kỳ khô trên cao có xu hướng suy giảm nên độ ẩm không khí tăng lên đôi chút.
Trời nhiều mây hơn và đôi lúc có mưa rào, tập trung chủ yếu vào thời điểm chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, lượng mưa được dự báo là sẽ không nhiều với nhiệt độ là từ 22 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, mức độ khô hanh cũng giảm do độ ẩm không khí tăng và lượng mây bao phủ có xu hướng nhiều hơn.
Trời phổ biến vẫn ít mưa, mức nhiệt trong 3 ngày tới ở đây giảm nhẹ và dao động trong khoảng là từ 24.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho giao thông đi lại và các hoạt động dân sinh.
Chưa có hình thế thời tiết nào gây mưa nên thời tiết chủ đạo tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày sắp tới vẫn là nắng nhiều và hầu như không mưa.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện rải rác trong ngày mùng 2 tháng 10.
Gió Tây Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết nói chung là biến đổi không quá nhiều.
Ban ngày có nắng nóng, chiều tối có mưa xuất hiện nhiều hơn do rãnh áp thấp được thiết lập vắt ngang qua khu vực.
Do có mưa nên nền nhiệt độ vào ban đêm khá dễ chịu khi đạt trong khoảng là từ 25 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 30 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10 thì trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông, khả năng sẽ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh với nhiệt độ là 21.

Các tỉnh Nam Bộ chịu tác động đơn thuần của gió Tây Nam nên khu vực này vẫn có mưa rông trên diện rộng.
Một số nơi sẽ xuất hiện lượng mưa vừa đến mưa to và rất to.
Trong cơn rông, người dân cần hết sức lưu ý với sấm sét và gió giật mạnh.
Và ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa lên cao ở mức là 33 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.